ICC Cup. Ở giải đấu giao hữu chuẩn bị cho mùa giải mới quy mô nhất này, Real sẽ gặp Manchester United vào ngày 31 tháng 7, Juventus vào ngày 4 tháng 8 và AS Roma vào ngày 7 tháng 8. Tiếp theo, Kền Kền Trắng sẽ trở về.